Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý.
Mới đây, giới chuyên gia y tế Thái Lan đã lên tiếng cảnh báo sau khi đặc khu hành chính Hồng Kông.
Trung Quốc phát hiện một dòng phụ mới của biến thể Omicron.
Hồng Kông đang trải qua làn sóng lây nhiễm COVID-19 nghiêm trọng nhất kể từ khi dịch bùng phát.
Với tỷ lệ tử vong do dịch bệnh này hiện ở mức cao nhất thế giới.
Tiến sĩ Chaklerchai Bonilifan, Phó Chủ tịch Ủy ban của Thượng viện Thái Lan về sức khỏe cộng đồng.
Cho biết biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã đột biến thành các dòng phụ BA.1, BA.2 và BA.3.
Tuy nhiên, số ca nhiễm và tử vong ở Hồng Kông tăng lên mức cao nhất từ trước tới nay.
Chung với sự xuất hiện của dòng phụ BA 2.2 của Omicron.
Theo tiến sĩ Charles Mai, số ca nhiễm mới cao khiến đột biến dường như dễ xảy ra hơn.
Hiện mỗi tuần Hồng Kông ghi nhận khoảng 5.000 ca nhiễm mới và 30 ca tử vong.
Tỷ lệ tử vong cao hơn ở những người nhiễm dòng phụ BA2.2, do đó cần theo dõi chặt chẽ tình hình.
Cùng chung quan điểm trên với tiến sĩ Charles Chai, trung tâm Gen thuộc Đại học Mahidol cho rằng.
Làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Hồng Kông có thể do dòng phụ BA.2.2 gây ra.
Hầu hết các ca tử vong ở Hồng Kông là người cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Theo trung tâm trên, dòng phụ này hiện vẫn chưa được ghi nhận ở Thái Lan.
Tuy nhiên, trả lời phỏng vấn của tờ Bangkok Post ngày 13 tháng 3.
Cục trưởng Cục Khoa học Y tế Supakit Sirilak cho biết.
Sáng kiến toàn cầu về chia sẻ dữ liệu cúm GISAID, cơ sở dữ liệu hàng đầu về dữ liệu gen cúm.
Vẫn chưa chính thức xác nhận BA.2.2 là một dòng phụ mới hoặc là nguyên nhân dẫn tới số ca mắc và tử vong cao hơn tại Hồng Kông.
Ông nêu rõ, hiện BA.2.2 vẫn chưa được GISAID công nhận là dòng phụ mới.
Chỉ có các nhà khoa học Hồng Kông đề cập dòng phụ này.
Trên thực tế, một dòng phụ khác của Omicron là BA.2.3 đã được ghi nhận ở Philippines và phổ biến hơn nhiều so với BA.2.
Theo ông Supakit, việc công bố biến thể mới cần có thời gian và đáp ứng một số tiêu chí.
Trong đó có tốc độ lây lan, mức độ nghiêm trọng và khả năng né tránh miễn dịch.
Hiện GISAID công nhận 5 biến thể, trong đó 90% các ca nhiễm mới là do.
Omicron gây ra.